Thông tin từ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, huyện quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG nhiều tuyến đường trên địa bàn để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan.
Từ 8 giờ ngày 9 tháng 7, huyện Châu Phú thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 cho đến khi có quyết định mới đối với nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Huyện đã chỉ đạo các lực lượng công an, quân sự, y tế thiết lập ngay các chốt kiểm soát, thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ đối với các địa điểm và cách ly y tế theo quy định nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Trước đó, sau khi ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên lây nhiễm trong cộng đồng, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 CTTG trên phạm vi toàn huyện từ ngày 6 tháng 7.
Huyện cũng giãn cách theo chỉ thị số 16.
Phạm vi bán kính 500 m từ nhà một hộ dân ở số 187 tổ 6 ấp Bình Phú, xã Bình Thủy và khu công nghiệp Bình Long, xã Bình Long, huyện Châu Phú do ca dương tính.
huyện cũng giãn cách theo chỉ thị số mười năm cttgg trên phạm vi toàn huyện từ ngày sáu tháng bảy